Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo đêm nay ngày 27 tháng 3, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Từ chiều tối 27 tháng 3, các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Đêm 27 và ngày 28 tháng 3, mưa rông mở rộng ra các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 28 tháng 3, Bắc Bộ trời chuyển mát với nền nhiệt độ thấp nhất khoảng từ 19 đến 22 độ, vùng núi từ 17 đến 19 độ.
Khu vực Hà Nội đêm 27 và ngày 28 tháng 3 có mưa rào và có nơi có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 28 tháng 3 trời chuyển mát với nền nhiệt độ thấp nhất khoảng từ 20 đến 22 độ.